Liên quan đến vụ ngộ độc tại Lai Châu, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lai Châu cho biết, đơn vị này vừa tiếp nhận thêm 4 ca cấp cứu vì uống rượu, trong đó hai trường hợp nặng phải chạy thận, lọc máu và thở máy. Một trong hai trường hợp này đang rất nguy kịch vì đã giãn đồng tử.
Thông tin chính thức từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Lai Châu là đến thời điểm hiện tại, số nạn nhân của vụ ngộ độc trước đó là 50 người.
Riêng trường hợp của ông Trang A Hờ, 50 tuổi, đang nguy kịch vì mới phát hiện.
Còn lại các nạn nhân được nhập viện trước đó sức khỏe tương đối ổn định và đang được điều trị phục hồi chức năng.
Tuy nhiên, theo đánh giá chuyên môn của các bác sĩ, một số bệnh nhân có thể để lại những di chứng nặng, gây ảnh hưởng đến đời sống và sinh hoạt sau này.
Hiện các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục bám sát địa bàn, thực hiện kiểm tra, rà soát, tuyên truyền, vận động và thông báo khẩn cấp cho người dân.
Không tổ chức ăn cơm, uống rượu tập thể đông người, không sử dụng các loại rượu còn lại trong gia đình và các loại rượu không rõ nguồn gốc.
Đồng thời tiếp tục điều tra truy xuất nguồn gốc thực phẩm để xử lý triệt để các sản phẩm gây ngộ độc.